Và các bạn đang theo dõi chương trình tin tức quốc tế, cập nhật những tin tức thời sự mới nhất được phát sóng hàng ngày trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, vừa qua Ngoại trưởng Nga đã có chuyến công du 2 ngày, ngày 8 và ngày 9 tháng 4 tới Bắc Kinh, theo lời mời của Bộ trưởng Ngoại
Giao Trung Quốc Vương Nghị giữa bối cảnh quốc tế có nhiều áp lực. Điều này cho thấy Moscow và Bắc Kinh đang xích lại gần nhau hơn, đặc biệt sau khi Washington cảnh báo Trung Quốc tránh tăng cường năng lực hỗ trợ quân sự cho Nga.
Khi cuộc chiến ở Ukraine kéo dài.
Theo bình luận của tờ Wall Street Journal, Nga và Trung Quốc đã cam kết tăng cường hợp tác ngày càng sâu rộng.
Và có chung quan điểm phản đối đối với điều mà hai nước mô tả là nỗ lực của Mỹ nhằm thống trị trật tự thế giới.
Trong đó, Moscow một lần nữa tìm cách thúc đẩy thương mại với Bắc Kinh.
Khi nước này tìm kiếm những cách mới để vượt qua các lệnh trừng phạt của phương Tây liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine.
Trong bối cảnh đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại Bắc Kinh hôm 9 tháng 4.
Sau khi Mỹ tăng cường cảnh báo rằng Trung Quốc nên dừng việc giúp đỡ Nga liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine.
Cuộc gặp trên diễn ra sau các cuộc đàm phán riêng với Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị.
Cũng diễn ra trong bối cảnh cuộc cạnh tranh ảnh hưởng ngày càng tăng ở Nam toàn cầu.
Giữa một bên là phương Tây và một bên là Trung Quốc, Nga và các đối tác của họ.
Trung Quốc đã chính thức duy trì quan điểm trung lập trong cuộc xung đột ở Ukraine.
Nhưng nước này vẫn hợp tác kinh tế với Nga, làm sâu sắc thêm quan hệ thương mại.
Giúp Tổng thống Nga Vladimir Putin ổn định nền kinh tế bất chấp lệnh trừng phạt của phương Tây.
Bắc Kinh cũng tìm cách khẳng định mình là trung gian hòa giải giữa Nga và Ukraine.
Khi cử đặc phái viên đến Moscow, Kiev và các thủ đô khác.
Sau khi đưa ra kế hoạch hòa bình 12 điểm của riêng mình nhằm chấm dứt giao tranh.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết.
Bắc Kinh hy vọng thấy một lệnh ngừng bắn và chấm dứt xung đột càng sớm càng tốt.
Trong khi ông Lavrov nói rằng Nga đánh giá cao Trung Quốc vì lập trường khách quan.
Cân bằng và sẵn sàng đóng vai trò tích cực của họ trong giải quyết cuộc xung đột.
Thông qua chính trị và ngoại giao.
Trong cuộc điện đàm vào tuần trước, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đề cập với Chủ tịch Trung Quốc.
Tập Cận Bình về những lo ngại của Washington rằng Bắc Kinh đang hỗ trợ ngành công nghiệp quốc phòng của Nga.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen lặp lại những lo ngại đó.
Trong chuyến thăm Bắc Kinh tuần này, nói với các quan chức Trung Quốc rằng các công ty nước này.
Hỗ trợ mua sắm quân sự của Nga sẽ phải đối mặt với những hậu quả.
Bắc Kinh phủ nhận việc bán vũ khí cho Nga và bác bỏ những cảnh báo của Mỹ.
Đồng thời cáo buộc Washington thúc đẩy xung đột bằng cách trang bị vũ khí cho Ukraine.
Ông Lavrov cũng cáo buộc Mỹ tăng cường liên minh ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Để nhắm vào Nga và Trung Quốc.
Theo ông Lavrov, các liên minh của Mỹ có định hướng chống Trung Quốc và chống Nga công khai.
Trong khi đó, thương mại giữa Nga và Trung Quốc năm ngoái đã tăng hơn 26% lên 240 tỷ đô la Mỹ.
Năng lượng là thành phần chính trong xuất khẩu của Nga và Trung Quốc.
Quốc gia không tuân theo giới hạn giá dầu của phương Tây, là khách hàng hàng đầu.
Tháng trước, Trung Quốc đã nhận được khối lượng kỷ lục dầu thô của Nga.
khi lượng mua của Ấn Độ giảm do lo ngại về các lệnh trừng phạt.
Công ty dữ liệu vận chuyển Vortexa đưa tin.
Sau chuyến công du đến Trung Quốc của Ngoại trưởng Nga Lavrov.
Truyền thông nhà nước Nga đã nhấn mạnh nỗ lực chung của Nga và Trung Quốc.
Nhằm chống lại các biện pháp trừng phạt của phương Tây đối với Bắc Kinh và Moscow.
Nhân cuộc gặp giữa Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và Ngoại trưởng Vương Nghị tại Bắc Kinh.
Cụ thể, hãng thông tấn TASS đưa tin, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho rằng.
Trung Quốc và Nga cần tham gia vào phản ứng kép để đáp lại những nỗ lực của phương Tây.
Nhằm ngăn chặn kép nhắm vào Nga và Trung Quốc.
Ông Vương Nghị nêu rõ, Trung Quốc và Nga sẽ phản đối quyền bá chủ và chính sách vũ lực.
Ủng hộ toàn cầu hóa kinh tế và hợp tác chống lại các biện pháp trừng phạt đơn phương.
Làm suy yếu trật tự thế giới đa cực và đi ngược lại xu hướng phát triển toàn cầu.
Về phần mình, Ngoại trưởng Lavrov xác nhận rằng nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc.
Đã đưa ra chính sách phản ứng kép nhằm ứng phó với răn đe kép của phương Tây.
Ông Lavrov giải thích, Moscow và Bắc Kinh sẽ cùng nhau chống những nỗ lực.
Nhằm ngăn chặn các bước hướng tới việc xây dựng một trật tự thế giới đa cực.
Hoặc xóa bỏ các quá trình vốn đã lỗi thời trong việc thiết lập dân chủ và công lý.
Người phát ngôn của Tổng thống Nga Vladimir Putin, ông Dmitry Peskov hôm 9 tháng 4 cho biết với các phóng viên.
Rằng chuyến thăm Bắc Kinh của Ngoại trưởng Lavrov có thể được coi là sự chuẩn bị.
Cho các cuộc tiếp xúc sắp tới ở cấp cao nhất giữa hai nước.
Các chuyên gia được tờ Vedomosti Nga phỏng vấn cho biết, một trong những mục tiêu của Ngoại trưởng Nga.
Sergei Lavrov trong chuyến thăm Trung Quốc là chuẩn bị cho chuyến công du nước này của Tổng thống.
Vladimir Putin. Chương trình nghị sự của chuyến thăm cũng như liên quan đến các vấn đề hợp tác song phương.
Và an ninh quốc tế. Trong đó có cuộc xung đột ở Ukraine và tình hình ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Jana Lesiotina, nhà nghiên cứu cấp cao tại Viện Trung Quốc và châu Á đương đại.
Thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Nga chỉ ra rằng quan hệ Nga-Trung Quốc vẫn tốt đẹp hơn bao giờ hết.
Trong năm qua, hai bên đã điều chỉnh cách thức kinh doanh trong bối cảnh các lệnh trừng phạt.
Từ phương Tây đối với Moscow. Bên cạnh đó, hai nước đang cố gắng vượt qua bối cảnh.
Chính trị khó khăn khi tìm cách thúc đẩy quan hệ kinh tế.
Ông Sergei Lukonin, chuyên gia hàng đầu về lĩnh vực kinh tế và chính trị Trung Quốc.
Tại Viện Kinh tế Thế giới và Quan hệ Quốc tế của Viện Hàn lâm Khoa học Nga cho biết.
Theo ông, khó khăn trong thanh toán do mối đe dọa trừng phạt thứ cấp từ Mỹ.
Đối với ngành tài chính Trung Quốc vẫn là vấn đề chính.
Trung Quốc không muốn làm phức tạp thêm mối quan hệ với EU và Mỹ.
Về vấn đề này, chuyên gia Lesyutina cho rằng dù yếu tố Mỹ có ảnh hưởng đến quan hệ Nga-Trung.
Nhưng không phải là vấn đề mang tính quyết định.
Hai nước đang nỗ lực xây dựng mối quan hệ chặt chẽ hơn.
Chủ yếu dựa trên mức độ tin cậy lẫn nhau cao đã đạt được trong những năm qua.
Nhà nghiên cứu Lesutina nhấn mạnh, đó là sự tôn trọng lợi ích cốt lõi của nhau.
Theo các chuyên gia trên, chuẩn bị cho chuyến công du Trung Quốc của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Nằm trong số mục tiêu trong chuyến đi đến Bắc Kinh của Ngoại trưởng Lavrov.
Tổng thống Putin có thể đến thăm Trung Quốc vào nửa cuối tháng 5.
Một nguồn tin thân cận với chính phủ Nga và một nguồn tin liên quan đến công tác chuẩn bị cho chuyến thăm tiết lộ.
Nếu điều đó xảy ra, đây sẽ là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của Tổng thống Putin kể từ khi ông tái đắc cử.
Ông Lavrov nhấn mạnh, nhờ nỗ lực của hai nhà lãnh đạo.
Mối quan hệ đối tác toàn diện giữa Nga và Trung Quốc đã đạt đến mức độ chưa từng có trong lịch sử.
Đồng thời, hai nước có lợi ích quốc tế chung và sẽ phối hợp để giải quyết các vấn đề bên trong và bên ngoài.
Ngoại trưởng Nga cho rằng quan hệ Nga-Trung vượt xa ngoài liên minh quân sự chính trị thời chiến tranh lạnh.
Và cả hai nước đang nỗ lực tạo ra một trật tự thế giới đa cực thông qua các tổ chức đa phương.
Bao gồm BRICS và Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO.
Bình luận về sáng kiến hòa bình 12 điểm về Ukraine do Trung Quốc đề xuất năm ngoái.
Nhà ngoại giao hàng đầu của Nga ca ngợi kế hoạch giải quyết các nguyên nhân sâu xa đằng sau cuộc xung đột ở Ukraine.
Chủ yếu trong bối cảnh đảm bảo an ninh không thể chia tách.
Kể cả ở châu Âu và trên toàn thế giới.
Về phần mình, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị khẳng định.
Bắc Kinh sẵn sàng làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ song phương ổn định với Nga.
Tại hội đàm, hai bên cũng nhất trí tăng cường hợp tác chống khủng bố.
Trong đó có hợp tác thông qua các cơ chế đa phương.
Sau vụ tấn công khủng bố ở nhà hát Crocus City Hall ở Moscow vào tháng trước.
Khiến gần 150 người thiệt mạng.
Chuyến công du lần này của Ngoại trưởng Nga được cho là nhằm chuẩn bị cho chuyến thăm của Tổng thống Nga.
Vladimir Putin tới Trung Quốc dự kiến vào tháng 5 tới.
Trước đó, ông Lavrov đã thăm Bắc Kinh vào tháng 10 năm 2023.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, ông Lavrov và giới chức Trung Quốc đã thảo luận.
Về những nỗ lực thúc đẩy hợp tác ở khu vực Á Âu.
Bên cạnh đó, Nga và Trung Quốc sẽ tiếp tục hợp tác về chống khủng bố.
Đồng thời đã ký một kế hoạch khác về tham vấn liên bộ ngoại giao vào năm 2024. Theo Bộ Ngoại.
Giao Nga, nước này và Trung Quốc đã trao đổi quan điểm về những cách có thể giải quyết xung đột ở Ukraine.
Coi các cuộc họp quốc tế thảo luận về việc chấm dứt xung đột ở Ukraine mà không có Moscow là vô ích.